Các đối tượng cho cơ quan chức năng xử lý theo pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cao Lãnh vừa phối hợp cùng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Tháp bắt giữ 5 đối tượng trộm tài sản tại cửa hàng xăng dầu thuộc thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, thuộc công ty xăng dầu Đồng Tháp.
Các đối tượng bị bắt gồm Bùi Thanh Hải, chú huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, là cửa hàng trưởng cửa hàng xăng dầu nói trên, cũng là chủ mưu vụ trộm.
Bốn đối tượng còn lại gồm Nguyễn Thanh Bá, Tiết Thanh Phúc, Bùi Văn Đoàn đều trú tỉnh Đồng Tháp và đối tượng Bằng Văn Nam trú tỉnh Đồng Nai. Hải khai nhận do nắm rõ quy luật hoạt động của cửa hàng nên đã bàn bạc với bốn đối tượng còn lại tổ chức trộm cắp tài sản.
Ngày 4 tháng 5 năm 2015, các đối tượng đã đột nhập vào cửa hàng xăng dầu trộm cắp 316 triệu đồng tiền mặt, 10 chỉ vàng 24K, 13 chỉ vàng 18K, tổng tài sản bị mất trộm khoảng 368 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã thu hồi tài sản và tiếp tục làm rõ vụ việc.
Một vụ tai nạn khá hy hữu đã xảy ra vào tối qua ngày 3 tháng 6 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Một xe container bị nổ lốp đã leo thẳng lên dải phân cách.
Buộc phải tháo rời từng bộ phận của xe để di chuyển ra khỏi hiện trường. Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 22 giờ ngày 3 tháng 6, xe đầu kéo chưa rõ biển số kéo theo rơ móc 43R 01056 đang lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Khi đến đoạn km 847+900 quốc lộ 1A, phía trước trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc thì bất ngờ nổ lốp. Tài xế không điều khiển được tay lái khiến xe ô tô leo thẳng lên dải phân cách.
Rất may vào thời điểm xảy ra tai nạn đã có rất ít người lưu thông trên đường.
Nên không gây thương vong về người, phần đầu xe đầu kéo bị hư hỏng nặng.
Chiều ngày 3 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Trường Giang, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang và Nguyễn Văn Trọng, chú huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển hàng hóa nhập lậu.

Trước sự xuất hiện của dịch MERS-CoV, đặc biệt là tại Hàn Quốc và có nguy cơ thâm nhập vào Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản chỉ đạo ngay cho Sở Y tế Quảng Ngãi tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai các biện pháp phòng chống MERS-CoV.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo quyết liệt công tác kiểm dịch y tế tại cảng Dung Quất, Sa Kỳ, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh nhằm phát hiện sớm các trường hợp bệnh, trường hợp nghi ngờ, đặc biệt các đối tượng có nguy cơ cao như công dân, người lao.

Chỉ đạo các bệnh viện, cơ sở y tế có giường bệnh sẵn sàng cấp cứu thu dung và điều trị bệnh nhân khi có tình huống dịch xâm nhập.
Chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực cho công tác phòng chống MERS-CoV.
Trong vài ngày gần đây, tuyến cáp quang biển AAG đang gặp phải sự cố chạy không ổn định, dẫn đến hiện tượng mạng Internet đi quốc tế chạy chập chờn.
Một nhà mạng cung cấp Internet cho biết tuyến cáp quang biển AAG hiện gặp vấn đề chạy không ổn định.
Chính vì thế, ban điều hành tuyến cáp quang AAG đang lên phương án sửa chữa.
Cụ thể, lịch trình sửa chữa tuyến cáp quang AAG là vào lúc 19 giờ ngày 7 tháng 6 tới đây.
Hệ thống internet tại đây sẽ bị tạm ngắt để sửa chữa cho đến ngày 17 tháng 6.
Như vậy trong thời gian tới, Internet đi quốc tế qua tuyến cáp quang biển AAG sẽ bị chậm. Bản tin thời sự 120 giây xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.